Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân của một vụ cháy.
Tại cơ sở làm cửa hộp kim nhôm trên địa bàn của xã Vĩnh Lộc A.
Trước đó, người dân thấy lửa bùng phát trong cơ sở làm cửa hợp kim nhôm trên đường Quách Điêu.
Xã Vĩnh Lộc A nên hô hoáng mọi người xung quanh đến hỗ trợ dập lửa.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an huyện Bình Chánh.
Điều xe chữa cháy cùng cán bộ, chiến sĩ đến hiện trường.
Khống chế không để lửa lan ra khu vực xung quanh và dập tắt đám cháy.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được điều tra làm rõ.